Sách và quy chế chứng thực chữ ký số, tiêu chuẩn giao thức lưu trữ và truy xuất chứng thư số, tiêu chuẩn kiểm tra trạng thái chứng thư số, tiêu chuẩn bảo mật cho HSM quản lý khóa bí mật của tổ chức cung cấp dịch vụ chứng thực chữ ký số, tiêu chuẩn hệ thống thiết bị quản lý khóa bí mật, chứng thư số và tạo chữ ký số của khách hàng. Thông tư có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm 2020. Sáng ngày 18 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức lễ khai trương hệ thống quản lý và giải quyết khiếu nại.
Để chủ động phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời hiệu quả vấn nạn hàng giả trong thương mại điện tử.
Tạo niềm tin cho người tiêu dùng, Bộ Công Thương đã ban hành kế hoạch tăng cường công tác chống hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ trong thương mại điện tử giai đoạn hai nghìn.
Trong đó, hệ thống quản lý và giải quyết phản ánh, khiếu nại, tranh chấp trực tuyến trong thương mại điện tử là một trong sáu nhóm giải pháp quan trọng để đạt mục tiêu trên.
Hệ thống bao gồm 3 phân hệ chính là hệ thống quản lý và giám sát hoạt động thương mại điện tử tại địa chỉ online.gov.vn.
Dịch vụ công mức độ 4 được nâng cấp, hoàn thiện thay thế cho cổng online.gov.vn triển khai từ năm 2001.
Tiếp theo là hệ thống thông tin, cảnh báo, hỏi đáp trực tuyến và giải quyết phản ánh, tranh chấp trực tuyến trong thương mại điện tử tại địa chỉ chonghanggia.online.gov.vn.
Và hệ thống báo cáo trực tuyến về tình hình hoạt động thương mại điện tử của các doanh nghiệp tại địa chỉ baocao.online.gov.vn.
Ngày 16 tháng 12, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam kết hợp với Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 1400 phát động chương trình nhắn tin ủng hộ phong trào Tết vì người nghèo.
và nạn nhân chất độc màu da cam Xuân Canh Tý 2020.
Theo đó, từ ngày 9 tháng 12 năm 2019 đến hết ngày 7 tháng 2 năm 2020, những tấm lòng hảo tâm trên cả nước có thể nhắn tin ủng hộ cho chương trình với cú pháp Tết gửi 1409, 20.000 đồng một tin nhắn.
Ban tổ chức không giới hạn số tin nhắn ủng hộ đối với mỗi thuê bao.
Chương trình Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp cùng Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 1400 triển khai từ năm 2000.
Đến nay, chương trình đã giúp đỡ hàng chục triệu lượt người nghèo và nạn nhân chất độc da cam vui Tết đón xuân, góp phần nhân lên truyền thống đoàn kết, tương thân tương ái của dân tộc ta.
Trong bối cảnh các bức ảnh và video dựa trên thông tin giả mạo đang đặt ra thách thức ngày càng lớn trong ngành kỹ thuật số.
Ngày 17 tháng 12, Instagram thông báo đã mở rộng mạng lưới kiểm chứng thông tin bên thứ ba ra toàn thế giới.
Qua đó tăng quy mô cuộc chiến chống tin giả, giả.
Toàn cầu. Theo đó, nội dung bị cho là giả mạo sẽ bị loại khỏi kết quả tìm kiếm của Instagram hoặc các công cụ khuyến cáo.
Và được hiển thị cùng với một dấu cảnh báo nếu người sử dụng lướt qua nó.
Nếu một bài viết bị phát hiện là lừa đảo, phần mềm sẽ tìm kiếm nó trên toàn bộ nền tảng Instagram để gắn mác phù hợp.
Instagram sẽ sử dụng công nghệ gắn hình ảnh để tìm kiếm các trường hợp khác của nội dung này và gắn mác.
Qua đó giảm sự lan truyền của tin giả.
Bên cạnh đó, những nội dung bị gắn mác là giả mạo trên Facebook cũng sẽ tự động được xác định là giả mạo.
nếu nội dung này được đăng tải trên Instagram và ngược lại.
Trong sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, chuyển đổi số đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Để có thể định nghĩa một cách ngắn gọn và dễ hiểu thì chuyển đổi số, Digital Transformation.
Là sự tích hợp các công nghệ kỹ thuật số vào tất cả các lĩnh vực của một doanh nghiệp.
Tận dụng các công nghệ để thay đổi căn bản.
Cách thức vận hành, mô hình kinh doanh và cung cấp các giá trị mới cho khách hàng của doanh nghiệp đó.
Cũng như tăng tốc các hoạt động kinh doanh.
Tại Việt Nam, khái niệm chuyển đổi số thường được hiểu theo nghĩa là quá trình thay đổi từ mô hình doanh nghiệp truyền thống.
Sang doanh nghiệp số bằng cách áp dụng công nghệ mới như dữ liệu lớn Big Data, Internet cho vạn vật IoT.
Điện toán đám mây cloud nhằm thay đổi phương thức điều hành, lãnh đạo, quy trình làm việc hay văn hóa công ty.
Thưa quý vị và các bạn, chuyển đổi số đang trở thành chiến lược hàng đầu.
Tại nhiều doanh nghiệp Việt.
Bản thân các doanh nghiệp nhận thức được rằng nếu họ không chủ động chuyển đổi số thì họ sẽ bị thụt lùi.
Chính vì vậy, đã có gần 90% các doanh nghiệp bắt đầu quá trình chuyển đổi số trong tất cả các quy trình của mình.
Trong đó, nhiều doanh nghiệp đã có những chuyển đổi mạnh mẽ trong quy trình chăm sóc khách hàng.
Một trong những quy trình then chốt tạo nên thành công của doanh nghiệp.
Vietinbank Insurance là một trong những doanh nghiệp bảo hiểm có sự chuyển đổi số mạnh mẽ.
Trong quy trình chăm sóc khách hàng.
Thay vì những phương thức truyền thống như giấy chứng nhận.
Hóa đơn chứng từ bằng văn bản.
Vietinbank Insurance đã thực hiện số hóa những giấy tờ như giấy chứng nhận điện tử, hóa đơn điện tử.
Trong 5 năm gần đây, bảo hiểm Vietinbank của chúng tôi đã tham gia.
Thực hiện nhiều các giải pháp về chuyển đổi số.
Mục tiêu để điện tử hóa các cái giao dịch liên quan đến cái việc mà các cái dịch vụ khách hàng.
Bán hàng, mua hàng, dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Bằng các hình thức là chúng tôi ứng dụng rất nhiều các công nghệ tiên tiến.
Như là các công nghệ trí tuệ nhân tạo, công nghệ thanh toán online và các cái tự động hóa quy trình làm việc của công ty.
Đặc biệt là chúng tôi thực hiện nhiều các giải pháp tự động hóa và ứng dụng các công nghệ thông minh dành cho dịch vụ khách hàng.
Chúng tôi ứng dụng công nghệ OCR để.
Khách hàng có thể là chụp các cái hồ sơ bồi thường bảo hiểm.
Khách hàng có thể là chụp.
Các hồ sơ khám chữa bệnh, hệ thống là tự động nhận diện các cái thông tin ở trên các hồ sơ.
Bên cạnh đó, Vietinbank Insurance đã tìm đến nhiều giải pháp công nghệ mới để tích hợp trên ứng dụng VBI.
Nhằm mang đến nhiều tiện ích, rút ngắn thời gian thực hiện các quy trình.
Ví dụ như quy trình giám định, tổn thất cho các khách hàng.
Với cái phần giám định tổn thất thì chúng tôi thực hiện hoàn toàn trên app.
Có hai cái app mà chúng tôi thực hiện, một là cái app dành cho giám định của cán bộ VBI.
Hai là cái app dành cho khách hàng, khách hàng có thể thực hiện sử dụng cái app MyVBI của chúng tôi.
Để khai báo các tổn thất thì hệ thống của chúng tôi sẽ tiếp nhận các thông tin tổn thất đó.
Và thông báo lại cho khách hàng trong vòng 15 đến 30 phút để giải quyết cái sự việc cho khách hàng.
Khi Vietinbank Insurance tích hợp tính năng giám định tổn thất trực tuyến từ xa qua video call.
Khách hàng mua bảo hiểm được hỗ trợ khai báo bồi thường, theo dõi bồi thường trực tuyến 24/7.
Bất cứ khi nào sự cố không may xảy đến, khách hàng chỉ cần khai báo thông tin.
Cá nhân qua ứng dụng MyVBI và chụp hình, quay video lại hiện trường làm bằng chứng giám định tổn thất.
Tổng thời gian xử lý bồi thường của bảo hiểm Vietinbank rút gọn chỉ còn từ 3 đến 5 ngày.
Thay vì 30 ngày như trước đây. Thời gian xử lý qua MyVBI chỉ bằng 1/3 thời gian xử lý bồi thường.
Trung bình trên thị trường bảo hiểm. Nhờ những phương thức chuyển đổi số.
Chất lượng chăm sóc khách hàng của Vietinbank Insurance đã được cải thiện đáng kể.
Những cái công nghệ hiện đại đang dần dần không phải là thay thế con người.
Mà là nâng tầm cái chất lượng dịch vụ.
Làm sao để khách hàng sử dụng bảo hiểm như một cái dịch vụ rất là tiện lợi, bảo vệ tài chính ở tất cả mọi nơi và trong thời gian nhanh nhất. Đây là WeWow, một doanh nghiệp công nghệ với sản phẩm là một nền tảng cung cấp các sản phẩm.
Dịch vụ về nâng cao chất lượng sống. Với hai sản phẩm là WeFit và WeJoy.
Người dùng có thể đặt lịch để trải nghiệm các dịch vụ tập luyện, làm đẹp và chăm sóc sức khỏe.
Ở hơn 1.000 địa điểm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Là một doanh nghiệp bán lẻ.
Một ngày, WeWow phải xử lý rất nhiều cuộc gọi để bán sản phẩm.
Cũng như giải đáp các thắc mắc, khiếu nại của khách hàng.
Quy trình chăm sóc khách hàng của chúng tôi có hai quy trình chính.
Một là chăm sóc khách hàng chủ động và một là chăm sóc khách hàng bị động.
Với chăm sóc khách hàng bị động, tức là khi khách hàng gọi lên.
Chúng tôi sẽ giải đáp những cái thắc mắc cũng như là hỗ trợ khách hàng.
Còn chăm sóc khách hàng chủ động là chúng tôi dựa trên những cái lịch sử sử dụng của khách hàng.
Để tìm ra những cái vấn đề họ đang gặp phải và chủ động liên hệ.
Cũng như là hỗ trợ khách hàng để họ có những cái trải nghiệm tốt nhất về cái sản phẩm.
Với mong muốn nâng cao chất lượng của quy trình chăm sóc khách hàng.
Cũng như nâng cao chất lượng của việc quản lý nhân viên sale.
WeWo đã sử dụng tổng đài chăm sóc khách hàng StringGX.
Khác với những tổng đài khác, StringGx cho phép doanh nghiệp chủ động tùy biến.
Và thay đổi thông tin trên nền tảng theo nhu cầu.
Các cuộc gọi lên tổng đài của khách hàng thì đôi khi nó sẽ có một cái đoạn thoại lúc đầu.
Thì với những cái công cụ trước đây, khi mà muốn thay đổi cái đấy, thay đổi đoạn thoại.
Chúng tôi sẽ phải làm việc với nhà cung cấp, gửi cho họ cái đoạn thoại đấy và họ sẽ thay đổi.
Đâu đấy nó sẽ phải mất nửa ngày cho đến một ngày cho cái chuyện thay đổi đấy.
Nhưng với String thì chúng tôi có thể tự ghi âm, tự sửa cái file ghi âm đấy và upload lên hệ thống. Và.
Chắc chỉ cần khoảng 5 đến 10 phút là cái hệ thống của chúng tôi sẽ có một cái đoạn thoại mới ngay lập tức.
Ngoài ra thì cái việc áp dụng Stringtx thì giúp cho chúng tôi dễ dàng hơn trong việc quản trị chất lượng.
Của các bạn nhân viên trong chuyện chăm sóc khách hàng.
Có thể nghe được cái cuộc gọi của nhân viên của mình với khách hàng.
Để xem rằng là có đúng nhân viên của mình đang chăm sóc khách hàng nó tốt như thế nào hay không.
Từ đấy thì có những cái cải thiện tốt hơn cho cái việc chăm sóc khách hàng của chúng tôi.
Có thể thấy việc tự động hóa các quy trình chăm sóc khách hàng.
Tích hợp nhiều tính năng mới như là gọi thoại, gọi video ngay trên các ứng dụng của doanh nghiệp.
Hay tự động chuyển giọng nói thành văn bản để xử lý cuộc gọi một cách nhanh chóng.
Đã đem đến cho khách hàng sự trải nghiệm tốt hơn, tiện lợi hơn, tiết kiệm thời gian hơn.
Thế nhưng để việc chuyển đổi số hiệu quả.
Thì vấn đề như đầu tư công nghệ cũng là một trong những bài toán khó.
Nắm bắt được những nhu cầu của doanh nghiệp, Stringee, một startup đã ra đời.
Và mang tới những giải pháp về lập trình giao tiếp cho các doanh nghiệp.
Thành lập vào tháng 6 năm 2017, Stringee là nền tảng lập trình giao tiếp.
Sở hữu các voice.
Video, SMS, chat API giúp các doanh nghiệp thêm tính năng nghe, gọi, tổng đài.
Vào các phần mềm có sẵn như phần mềm quản trị khách hàng CRM.
Phần mềm quản trị doanh nghiệp ERP hay các ứng dụng trên điện thoại.
Ra đời trong bối cảnh nền kinh tế chia sẻ đang phát triển.
Stringee thực sự đã giúp cho các doanh nghiệp giảm được một lượng lớn chi phí đầu tư cho công nghệ.
Bởi việc nghiên cứu cũng như đầu tư để có một sản phẩm hoàn chỉnh.
Doanh nghiệp có thể mất tới vài năm, cần những nhân sự giỏi và chi phí đầu tư là không hề nhỏ.
Đầu tiên về ưu điểm thì khách hàng sẽ không phải tự đầu tư hệ thống phần cứng mới.
Phía người dùng cuối, nghĩa là phía nhân viên của doanh nghiệp.
Hoặc là phía người dùng phần mềm doanh nghiệp sẽ không có giới hạn về mặt thiết bị.
Họ có thể sử dụng mobile app, có thể sử dụng web app.
Có thể sử dụng softphone hoặc là IP phone tùy vào tình hình và yêu cầu thực tế.
Đặc điểm thứ hai là sử dụng giải pháp của Stringee sẽ cho phép cái giải pháp thông tin liên lạc.
Khi mà doanh nghiệp tăng quy mô.
Thì giải pháp của Stringee cho phép tăng quy mô theo nhu cầu doanh nghiệp.
Stringee còn mang tới cho những doanh nghiệp bán lẻ tổng đài chăm sóc khách hàng đa kênh Stringee X.
Đây là một sản phẩm hoàn chỉnh giúp doanh nghiệp nhận và phản hồi liên lạc của khách hàng.
Từ các kênh như gọi điện, live chat, nhắn tin từ website, Facebook, email, SMS, video call.
Trên một phần mềm duy nhất.
Được xây dựng trên nền tảng điện toán đám mây, tổng đài đa kênh StringGeek.
Giúp các doanh nghiệp cắt giảm tới 80% chi phí phần cứng so với tổng đài truyền thống.
Tiết kiệm chi phí vận hành và bảo dưỡng thiết bị.
Với những tính năng ưu việt, doanh nghiệp sử dụng StringgyX có thể tiết kiệm tới 50% chi phí cuộc gọi.
Và đồng thời có thể xử lý được hàng ngàn cuộc gọi.
Từ đó, quá trình số hóa quy trình chăm sóc khách hàng được cải thiện.
Năng suất lao động được tăng lên và còn giúp các nhà quản lý dễ dàng kiểm soát chất lượng nhân viên sale của mình.
Khi khách hàng sử dụng giải pháp của Stringee thì việc chăm sóc khách hàng đầu tiên là trải nghiệm của khách hàng sẽ được tốt hơn.
Thì trước đây thì khách hàng gọi điện là một kênh, chat là một kênh, có thể là không có kênh video.
Thì bây giờ là doanh nghiệp cung cấp được nhiều kênh giao tiếp hơn cho khách hàng.
Dữ liệu được quản lý tập trung thì trải nghiệm khách hàng là tốt hơn.
Thì khách hàng sẽ tăng độ trung thành đối với doanh nghiệp.
Doanh nghiệp sẽ tăng doanh thu.
Tỷ lệ khách hàng rời bỏ sẽ giảm xuống.
Quá trình chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ trên thế giới và Việt Nam cũng không nằm ngoài guồng quay đó.
Các doanh nghiệp Việt đang sẵn sàng cho chuyển đổi số, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Việc có nhiều doanh nghiệp công nghệ tham gia và có nhiều sản phẩm về chuyển đổi số.
Đặc biệt là các sản phẩm về chăm sóc khách hàng sẽ giúp cho các doanh nghiệp có thể bắt kịp với quá trình chuyển đổi số.
Đồng thời tăng năng suất lao động, tăng doanh thu và nâng cao chất lượng của các doanh nghiệp.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.